Thưa quý vị, mua bán trái phép hơn 5,7 kg ma túy. Bốn bị can Phạm Văn Doanh, La Văn Tuấn, Vũ Đình Tuyên cùng trú tại tỉnh Bắc Giang và Hoàng Thị Ngân, trú tại tỉnh Cao Bằng vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Bắc Ninh ra quyết định khởi tố.
Trước đó tại phường Đông Ngàn, thành phố Từ Sơn, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Bắc Ninh chủ trì phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ Công an tỉnh và Công an thành phố Từ Sơn phá chuyên án bắt quả tang Doanh đang có hành vi vận chuyển trái phép hơn 4,6 kg ma túy tổng hợp và gần 1,1 kg heroin, đấu tranh mở rộng.
trước đó tại phường đông ngàn thành phố tử sơn phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh bắc ninh chủ trì phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ công an thành phố tử sơn phá chuyển trái phép hơn bốn sáu kg heroin

Đặc biệt là các phần mềm mà phục vụ trang bị cho cán bộ công chức.
Thực sự đã khẳng định được kết nối với dân cư.
Để sâu ra được để cho cán bộ công chức.
Nhìn được toàn bộ 18 trường thông tin công dân hay chưa?
Chúng ta phải rà soát.
Cái thứ ba là chúng ta phải từ cái câu chuyện từ thực tiễn.
Ví dụ như tôi vừa nêu ở ý trên.
Đó là các doanh nghiệp.
Chúng ta cũng phải rà lại tổng thể.
Để như vậy là chúng ta ra được những cái tuyên truyền.
Chúng ta ra được những cái chỉ đạo.
Để nó mang tính tổng thể để phục vụ cho người dân.
Cùng với đó, việc chấn chỉnh cũng như tăng cường kiểm tra.
Và xử lý nghiêm cán bộ, công chức, viên chức.
Cũng là vấn đề đang được đặt ra.
Bởi thực tế nhiều nơi do không thực hiện đúng theo quy định.
Hướng dẫn gây khó khăn, phiền hà cho công dân.
Tạo dư luận xấu.
Điều này đòi hỏi trách nhiệm của cán bộ công chức như thế nào, thưa đồng chí?
Muốn xử lý được cán bộ công chức.
Thì chúng ta phải minh bạch.
Chúng ta phải ban hành.
Chúng ta phải công bố.
Ví dụ như tôi nói là các bộ ngành địa phương.
Phải công bố các thủ tục hành chính.
Cái thứ hai, các bộ ngành địa phương.
Phải có cái quy định lại.
Trong cái vấn đề lưu trữ hồ sơ.
Giữa điện tử và giấy.
Để cho cán bộ công chức.
Người ta yên tâm, người ta thực hiện.
Sau khi mà chúng ta đã ban hành được.
Những cái sở cứ pháp lý.
Thì lúc này những cán bộ công chức nào?
Mà không thực hiện đúng quy trình nghiệp vụ.
Hoặc là có cái biểu hiện.
Sách nhiễu người dân.
Thì chúng ta mới xử lý.
Còn nếu như chúng ta mà chưa đưa được.
Một bộ quy chuẩn thống nhất.
Thì chúng ta cũng không thể nói đến.
Một việc là gán trách nhiệm đó.
Cho cán bộ công chức được.
Vâng, xin cảm ơn đồng chí với những chia sẻ vừa rồi ạ.
Mới đây, Thủ tướng Chính phủ đã ban hành.
Chỉ thị số 05 CTTG.
Và ký công điện số 90.
Yêu cầu các bộ ngành địa phương thực hiện nghiêm việc.
Không yêu cầu người dân xuất trình sổ hộ khẩu.
Sổ tạm trú giấy khi thực hiện tiếp.
Giải quyết thủ tục hành chính, dịch vụ công trực tuyến.
Bộ Công an hiện cũng đang triển khai.
Đồng bộ nhiều giải pháp.
Nhằm tháo gỡ khó khăn của việc xin giấy xác nhận cư trú.
Trên cơ sở đó.
Kịp thời tháo gỡ những vướng mắc.
Nhằm không ảnh hưởng tới niềm tin của người dân.
Đối với việc cải cách thủ tục hành chính.
Và tiếp theo sẽ là những chính sách mới có hiệu lực.
Sẽ có trong cụm tin chính sách ngay sau đây. Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Vừa đề xuất điều chỉnh chung tăng lương hưu.
Cho tất cả các đối tượng hưởng lương hưu.
Trợ cấp bảo hiểm xã hội.
Và trợ cấp hàng tháng từ ngày 1 tháng 7 năm 2023.
cụ thể tăng thêm mười hai năm
12,5 trên mức lương hưu.
Trợ cấp bảo hiểm xã hội.
Và trợ cấp hàng tháng của tháng 6 năm 2023.
Đối với các đối tượng đã được điều chỉnh.
Theo Nghị định số 108 của Chính phủ.
Đối với những người đã nghỉ hưu.
Bị thấp hơn 7,4.
So với những người nghỉ hưu trước ngày 1 tháng 1 năm 2022.
Cùng quá trình công tác.
Cùng hệ số lương.
Do không được điều chỉnh tiền lương.
Đã đóng bảo hiểm xã hội.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đề xuất tăng thêm 20.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Cũng đề xuất hỗ trợ thêm đối với những người.
Có mức lương hưu thấp.
Bộ Xây dựng dừng đề xuất gói tín dụng 110.000.

Và thống nhất sẽ thực hiện gói đề xuất.
một trăm hai mươi tỷ đồng
Đồng do Ngân hàng Nhà nước công bố.
Bộ sẽ phối hợp với Ngân hàng Nhà nước.
Để đưa ra cụ thể các đối tượng.
Được ưu tiên.
Trong gói 120.000.
Tỷ đồng. Trước mắt, gói tín dụng này.
Vẫn ưu tiên hỗ trợ cho phân khúc nhà ở xã hội.
Nhà ở công nhân.
Gói tín dụng này sẽ có lãi suất.
Cho vay cả người xây dựng và người mua nhà.
Thấp hơn 1,5 đến 2% lãi suất.
Cho vay bình quân của các ngân hàng trên thị trường.
Trong từng thời kỳ.
Trong quá trình triển khai.
Nếu các ngân hàng tham gia bị thiếu hụt về thanh khoản.
Thì ngân hàng nhà nước sẵn sàng tái cấp vốn.
Để triển khai tiếp.
Để chủ động.
Trong công tác hộ đê phòng chống lụt bão năm 2023.
Hạn chế đến mức thấp nhất thiệt hại.
Do thiên tai gây ra.
Đối với những vùng được đê bảo vệ.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Vừa có chỉ thị về việc tăng cường công tác quản lý đê điều.
Và chuẩn bị sẵn sàng hộ đê.
Chống lũ bão năm 2023.
Đề nghị Chủ tịch Ủy ban.
Dân các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Có đê tập trung chỉ đạo hoàn thành công tác tu bổ.
Duy tu, bảo dưỡng đê điều.
Và công trình đang thi công.
Liên quan đến đê điều.
Đối với những sự cố đê điều.
Đã xảy ra trong các mùa lũ bão trước.
Cần đặc biệt quan tâm xử lý và tập trung nguồn lực.
Để hoàn thành việc xử lý.
Kiên quyết ngăn chặn và xử lý nghiêm.
Các hành vi vi phạm theo quy định của pháp luật.
Tiếp theo mời quý vị cùng điểm qua.
Một vài nội dung đáng chú ý.
Trên các báo số ra sáng ngày hôm nay.
Nghị định số 104 ngày 21 tháng 12 năm 2022 của Chính phủ có hiệu lực đã gần 3 tháng.
Đến nay, trong 39 thủ tục hành chính có liên quan đến sổ hộ khẩu, sổ tạm.
Các bộ ngành trên vẫn chưa công bố, công khai các thủ tục hành chính theo quy định của Nghị định số 104 phục vụ cho việc bỏ sổ hộ khẩu giấy, sổ tạm trú giấy, giải quyết các thủ tục hành chính cho người dân.
Trước tình trạng trên.
Phó Thủ tướng Trần Hồng Hà quyết liệt yêu cầu.
Trước ngày 15 tháng 3.
Các bộ ngành có liên quan phải khẩn trương hoàn thành.
Việc rà soát, sửa đổi các thông tư có liên quan.
Đến việc nộp xuất trình sổ hộ khẩu.
Sổ tạm trú giấy khi thực hiện các thủ tục hành chính.
Không xác định được giá dự toán của gói thầu.
Nhiều trang thiết bị đã hết hạn giấy phép nhập khẩu.
Là những nguyên nhân khiến cho nhiều bệnh viện thiếu vật tư y tế.
Đó là thông tin được Chánh Văn phòng Sở Y tế tp Hcm đưa ra.
Trong buổi họp báo định kỳ cung cấp thông tin kinh tế xã hội.
Trên địa bàn tp Hcm vào chiều ngày 2 tháng 3.
Thông tin đăng tải trên báo Thanh Niên.
Theo Sở Y tế tp Hcm thì hiện nay rất nhiều trang thiết bị.
Hóa chất xét nghiệm, vật tư y tế kỹ thuật cao.
Theo quy định phải có giấy phép nhập khẩu.
Hoặc giấy chứng nhận đăng ký lưu hành do Bộ Y tế cấp.
Thế nhưng đến nay thì các giấy trên.
Đã hết hạn kể từ ngày 1 tháng 1 năm hai nghìn.
Và chưa được Bộ Y tế cấp mới gia hạn.
Nên các sản phẩm hàng hóa dự thầu không thể trúng thầu.
Vì vậy, cơ sở y tế không thực hiện được việc mua sắm trang thiết bị.
Cùng với đó, hiện nay tất cả các gói thầu mua sắm hàng hóa.
Của các cơ sở y tế đều phải thực hiện đấu thầu qua mạng.
Trong khi đó, hạ tầng của hệ thống mạng đấu thầu quốc gia.
Chưa đáp ứng được khi đăng tải kế hoạch lựa chọn nhà thầu.
Thông báo mời thầu và phát hành hồ sơ mời thầu.
Bộ Tài chính đang lấy ý kiến góp ý.
Về đề nghị xây dựng dự án luật thuế tiêu thụ đặc biệt sửa đổi.
Dự án luật được xây dựng nhằm hiện thực hóa mục tiêu.
Chuyển dịch năng lượng xanh, giảm phát thải.
Hạn chế sản phẩm có hại cho sức khỏe và môi trường.
Thông tin đăng tải trên báo Kinh tế và Đô thị.
Theo đó, Bộ Tài chính đề xuất tăng thuế suất tiêu thụ đặc biệt.
Đối với một số hàng hóa có hại cho sức khỏe như thuốc lá, bia rượu.
Đồng thời điều chỉnh thuế tiêu thụ đặc biệt.
Với một số mặt hàng thân thiện với môi trường.
Mặt khác, nghiên cứu đánh thuế bổ sung đối với các sản phẩm có hại cho sức khỏe.
Như là đồ uống có đường, thức uống đại mạch và nước giải khát không cồn.
Thuốc lá dạng mới, kinh doanh dịch vụ trò chơi điện tử trên mạng internet.
Theo Bộ Tài chính, mục tiêu của dự luật này.
Nhằm thực hiện chủ trương của Đảng, Nhà nước.
Về phát triển kinh tế xã hội đến năm hai nghìn ba mươi.
Chuyển đổi năng lượng xanh, giảm phát thải khí có hại cho sức khỏe và môi trường.
Cục Trồng trọt tiếp tục cảnh báo.
Cây sầu riêng đang phát triển nóng tại đồng bằng sông Cửu Long, Đông Nam Bộ và Tây Nguyên.
Kể cả trên vùng đất không phù hợp.
Cơn sốt trồng sầu riêng vẫn chưa có dấu hiệu hạ nhiệt.
Với hy vọng làm giàu.
Báo Tuổi Trẻ đề cập qua bài viết có nhan đề.
Ồ ạt trồng sầu riêng bất chấp khuyến cáo.
Luẩn quẩn trồng chặt chặt trồng.
Nội dung bài viết đề cập đến việc hàng chục nghìn hecta sầu riêng đang được trồng vội vã hôm nay.
Sẽ cho thu hoạch ổn định vào 6 đến 7 năm tới.
Là khoảng thời gian quá xa.
Để có thể đoán trước được thị trường sẽ ra sao.
Nếu chỉ nhìn vào giá ngày hôm nay để đầu tư và hái quả sau 6 đến 7 năm tới.
Thì là quá phiêu lưu.
Nhưng dù có cảnh báo khuyên cáo.
Thì cây sầu riêng vẫn ồ ạt mọc lên.
Sau khi cho nhập khẩu sầu riêng Thái Lan và Việt Nam.
Trung Quốc cũng cho sầu riêng Philippines xuất sang nước này.
Và nông dân Đông Nam Á sẽ bước vào một cuộc chạy đua trồng sầu riêng.
Để tranh giành một thị trường xuất khẩu gần như là duy nhất.
Đó là Trung Quốc.
Nhìn về tương lai, cạnh tranh thật là khốc liệt.
Sự vội vàng trong trồng trọt, sai sót về chất lượng hay không bảo đảm quy trình.
Có nguy cơ dẫn đến sụp đổ cả một ngành sản xuất khi phụ thuộc vào một thị trường.
Thông tin liên quan đến chuyên án buôn lậu xăng ở các tỉnh phía Nam giai đoạn 2.
Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đồng Nai vừa chuyển hồ sơ sang Tòa án Nhân dân cung cấp.
Để truy tố 32 bị can về tội trốn thuế.
Theo cáo trạng, Công an tỉnh Đồng Nai phát hiện Nguyễn Thăng Long.
Giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn xăng dầu 5 số 5 tại xã Bình Minh, huyện Trảng Bom.
Tiêu thụ nguồn xăng dầu không có hóa đơn chứng từ.
Do Mai Thị Dần, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Hà Lộc ở thành phố Vũng Tàu cung cấp.
Từ tháng 7 năm 2020 đến tháng 8 năm 2021.
Nguyễn Đức Dần là cháu chồng của Mai Thị Dần.
Đã mua tổng cộng hơn 7,4 triệu lít xăng và hơn 2,1 triệu lít dầu diesel.
Không có hóa đơn chứng tử nhập vào kho xăng dầu của công ty Hà Lộc.
Sau đó giao cho Lê Thị Thùy Linh, chú tại thành phố Vũng Tàu.
Liên hệ với một số đối tượng tại 7 đầu mối khác nhau ở các tỉnh phía Nam.
Để mua xăng dầu không có hóa đơn.
Các bị can đã trốn thuế tổng số tiền hơn 15,2 tỷ đồng.